Ngày 31 tháng 1, tại thành phố Hải Phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, dẫn đầu đoàn công tác đã tới thăm và làm việc với Bộ Tư lệnh Hải quân.
Thay mặt Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao quân chủng đã nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu đề xuất với Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng, xử lý hiệu quả các tình huống theo đúng đối sách, không để bị động bất ngờ.
Nâng cao chất lượng công tác huấn luyện, diễn tập hiệp đồng giữa các lực lượng, xây dựng nền nếp chính quy, rèn luyện kỷ luật, triển khai có hiệu quả chương trình Hải quân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển ở 28 tỉnh, thành phố.
Trong năm 2020, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch yêu cầu Quân chủng Hải quân nâng cao năng lực quản lý, bảo vệ, làm chủ vùng biển, kịp thời tham mưu cho Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng xử lý thắng lợi các tình huống, không để bị động, bất ngờ, góp phần bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.